Tính đến 18 h ngày hôm nay mùng 4 tháng 12, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tính đến 18 h ngày 4 tháng 12, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.361 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.220 ca, số ca còn đang điều trị là 106 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 17.238 người.